Thưa quý vị, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, một vụ cướp tiệm vàng táo tợn có vũ khí vừa xảy ra ở chợ Đông Ba, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chỉ trong một thời gian ngắn, lực lượng công an Thừa Thiên Huế đã bắt giữ được đối tượng, bảo đảm an toàn cho người dân.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 12 h 30 phút cùng ngày, một đối tượng sử dụng súng AK bất ngờ xông vào hai tiệm vàng Hoàng Đức và Thái Lợi.
Nổ súng chỉ thiên uy hiếp chủ tiệm vàng rồi cướp vàng, sau đó đối tượng đem số vàng này vứt ra phía vỉa hè rồi đi bộ đến khu vực cầu Gia Hội.
Ngay khi nhận được tin báo, đồng chí giám đốc công an tỉnh đã trực tiếp chỉ đạo các lực lượng chức năng công an tỉnh, công an thành phố Huế.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, khoanh vùng và ngăn không để cho người dân di chuyển vào hiện trường.
Do đây là khu vực trung tâm thành phố Huế, đông người dân, để đảm bảo an toàn cho người dân, lực lượng công an đã tìm cách hướng đối tượng di chuyển đến nhà lục giác, công viên Trịnh Công Sơn.
Lúc này đối tượng có biểu hiện kích động muốn tự vẫn. Đại tá Đặng Ngọc Sơn, Phó Giám đốc Công an tỉnh và chỉ huy cán bộ phòng cảnh sát hình sự đã trực tiếp tiếp cận, trò chuyện, động viên và thuyết phục.
Sau đó đối tượng đã giao nộp vũ khí. Bước đầu xác định đối tượng tên là Ngô Văn Quốc, sinh năm 1984, trú tại thị xã Hương.
Thủy, Thừa Thiên Huế. Hiện cơ quan điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang tiếp tục củng cố hồ sơ vụ việc để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.